Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Má A Tổng.
Chú xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Vào lúc 13 h 15 phút ngày 17 tháng 5 tại khe suối gần km số 2 đường tỉnh lộ 129B thuộc khu vực Tà Gênh, bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt quả tang Má A Tồng.
Thu giữ 12 bánh heroin, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các lực lượng tham gia chuyên án.
Qua điều tra ban đầu, Má A Tồng khai nhận đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên mang sang Lai Châu bán với giá 120 triệu đồng một bánh.
Tùng được thỏa thuận nhận 40 triệu đồng tiền công. Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an thành phố Phan.
Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng của Dương Minh Tín, Dương Quốc Nhiệm, Nguyễn Thanh Nam cùng chú tỉnh Ninh Thuận và Trần Văn Cường, chú tỉnh Bình Thuận.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định từ tháng 1 đến ngày 15 tháng 5, Nhiệm và Tín dựa trên trang kèo nhà cái men làm căn cứ để cá độ bóng đá với nhau số tiền hơn 330 triệu đồng.
Ngoài ra, Nhiệm còn giao Tín ghi kèo cá độ bóng đá của các con bạc với số tiền 2% cho mỗi lần ghi kèo.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện vào ngày 15 tháng 5, Dương Minh Tín còn thông qua mạng xã hội cá độ bóng đá với Nguyễn Thanh Nam và Trần Văn Cường số tiền hơn 800 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long tiến hành mật phục bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bạc tại ấp Cái Sơn Lớn, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ 10 đối tượng tham gia đánh bạc có hộ khẩu tại huyện Long Hồ, Mang Thít và thành phố Vĩnh Long, tạm giữ tang vật số tiền trên 63 triệu đồng, 11 điện thoại di động cùng nhiều tang vật khác.
Được biết đây là tụ điểm mà các con bạc từ nhiều địa phương khác thường xuyên đến tụ tập để đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Đáng nói là địa điểm đánh bạc nằm sâu trong vườn vắng, có nhiều đối tượng cảnh giới quanh khu vực, rất khó tiếp cận.
Hiện lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã đưa các đối tượng trên về cơ quan để tiếp tục điều tra xử lý.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hàng chục quái xế có hành vi tụ tập và chuẩn bị đua xe trái phép.
Trước đó, một nhóm thanh niên khoảng 50 người đang chạy xe thành đoàn, dàn hàng ngang, nẹt pô, so kè tốc độ gây rối trật tự công cộng tại đường số 3 khu công nghiệp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp nhận thông tin, công an thành phố Biên Hòa đã nhanh chóng triển khai đội hình vây bắt các quái xế.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy nhiều hướng.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được 14 đối tượng cùng phương tiện liên quan, đưa về trụ sở làm việc.
Hầu hết các đối tượng vi phạm đều chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh trên 50 phân khối.
Các phương tiện đa phần đã được các quái xế độ chế, thay đổi kết cấu để đạt hiệu suất tốc độ cao và gây tiếng ồn lớn.
Công an phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Do mâu thuẫn từ việc Ngô Hoàng Việt bị một nhóm dằn mặt cấm không được đưa công nhân của công ty Phước Đang.
Và làm việc cho công ty Việt An, trụ sở tại thị xã Phú Mỹ. Việt đã thuê Nguyễn Hữu Nhân và một nhóm đối tượng mang theo hung khí đến trước công ty Việt An.
Khi gặp nhóm đối thủ là Nguyễn Hữu Trần, nhóm của Nhân chạy tới đạp Trần ngã xuống đất.
Thấy Nhân cầm khẩu súng trên tay, Trần bỏ chạy, sau đó cùng ba đối tượng khác quay lại mang theo gạch đá và đánh nhau với nhóm của Nhân.
Lực lượng công an phường Hát Dịch đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện vụ việc nên đã kịp thời khống chế bắt giữ các đối tượng đưa về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ được gồm hai khẩu súng và bốn con dao tự chế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 7 đối tượng liên quan để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian qua thì tình trạng thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm đi giải quyết mâu thuẫn xuất hiện với tần suất ngày một nhiều trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Mặc dù số thanh thiếu niên này đều nằm trong diện quản lý được cơ quan chức năng tuyên truyền giáo dục nhiều lần.
Nhưng với bản tính ham chơi, đua đòi nên vẫn ngựa quen đường cũ, lao vào những vụ hỗn chiến không phải là mâu thuẫn của mình.
Thực trạng trên cho thấy việc quản lý và nhận diện số thanh thiếu niên này tại địa bàn dân cư.
Càng phải làm chặt chẽ hơn.
Đây là nhóm gần 20 thanh thiếu niên là thành viên của hội nhóm anh em Mân Thái tham gia vụ hỗn chiến.
Tại tuyến đường biển Võ Nguyên Giáp vào dạng sáng ngày 8 tháng 5 bị công an quận Sơn Trà phát hiện ngăn chặn.
Bùi Thanh Phúc, 18 tuổi, chú phường Mân Thái, được cả nhóm tin tưởng đứng ra liên hệ mua hung khí và bom xăng.
Trong vụ việc này, điều đáng nói là khi được hỏi, số thanh thiếu niên hầu hết không biết về nguyên nhân của cuộc hỗn chiến.
Còn đây là Nguyễn Quốc Khánh, tạm trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, là một thành viên của nhóm ở Cẩm Lệ.
Cũng tham gia trực tiếp vào cuộc hỗn chiến ngày 8 tháng 5.
Vết thương trên tay còn khâu, chỉ là vết tích còn lại của vụ đánh nhau.
Đáng nói hơn, Khánh là thành viên rất tích cực trong rất nhiều vụ đánh nhau khác trên toàn thành phố.
Và đang bị công an quận Liên Chiểu truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.